Hòa chung không khí chào mừng kỷ niệm 31 năm Ngày Hội Quốc phòng toàn dân, 76 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Hướng tới chào mừng Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Hôm nay tại Hà Nội, Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam đã tổ chức khai mạc triển lãm tác phẩm mỹ thuật tiêu biểu với chủ đề.
lực lượng vũ trang chiến tranh cách mạng giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn hai mươi
Thời gian qua, Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam đã phối hợp với Trung tâm Hỗ trợ Sáng tác Văn học Nghệ thuật.
Tổ chức được 7 trại sáng tác mỹ thuật ở cả ba miền Bắc Trung Nam.
Thu hút được 105 lượt các họa sĩ, nhà điêu khắc tham gia, sáng tác được hơn 200 tác phẩm mỹ thuật.
Triển lãm giới thiệu một số tác phẩm tiêu biểu đã đạt giải thưởng văn học nghệ thuật, báo chí.
Về đề tài lực lượng vũ trang chiến tranh cách mạng 5 năm 2014 đến năm 2019 của Bộ Quốc phòng.
Như Đại thắng mùa xuân 1975, Đưa nước ngọt ra đảo Bình Ba, Tình quân dân công binh.
Miền Trung, Sau cơn lũ, Những người giữ đảo, Mắt biển.
Từ Bạch Đằng đến Trường Sa, khổ luyện.
Qua đó, tuyên truyền, động viên các tác giả trên toàn quốc tiếp tục hưởng ứng xây dựng nền mỹ thuật Việt Nam.
Tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc và tuyên truyền nâng cao đời sống văn hóa tinh thần của bộ đội và nhân dân cả nước.